Trước tình trạng lấn chiếm đất quốc phòng trên địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Chiều 3 tháng 10, UBND thành phố Hải Phòng cùng các cơ quan chức năng của thành phố, quận Hải An.
Và đơn vị quân đội quản lý diện tích đất đã kiểm tra thực địa và quyết định các biện pháp xử lý kiên quyết.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân quận Hải An và Sư đoàn 371, Bộ Tư lệnh Phòng không Không quân.
Đang thi công, bao gồm cả diện tích đã phân chia cho cán bộ chiến sĩ làm nhà ở trước đó.
Đã xảy ra tình trạng một số đối tượng lấn chiếm xây dựng trái phép.
Các đối tượng lấn chiếm trên còn hành xử theo kiểu xã hội đen.
Chống đối lăng mạ những người sử dụng đất và cơ quan chức năng, gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng yêu cầu các cơ quan chức năng phối hợp cùng đơn vị sử dụng đất.
Phải quyết liệt hơn nữa trong bảo vệ đất đai, ngăn chặn tình trạng lấn chiếm xây dựng trái phép.
Đồng thời kiên quyết xử lý, cưỡng chế đối với các trường hợp lấn chiếm đã và đang xây dựng trái phép dọc tuyến đường này.